Sau 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong thực hiện tín dụng chính sách xã hội.
Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã quan tâm chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Truyền tải nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đến đúng đối tượng, kịp thời và có hiệu quả.
Trên 3.300 tỷ đồng vốn vay chính sách xã hội được giải ngân, tạo điều kiện cho trên 100.000 hộ nghèo.
Cận nghèo ở các vùng khó khăn trong tỉnh đầu tư phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo.
Đảng viên Phạm Văn Trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Từ vốn vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội, sau nhiều năm miệt mài lao động, hoạch định ra hướng làm ăn phù hợp.
Đến nay gia đình ông sở hữu trên 5 hectare keo và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao.
các gia đình ông sở hữu trên năm hectare keo và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
các gia đình ông sở hữu trên năm hectare keo và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ba Tơ đang phối hợp với các cơ sở đảng, các hội đoàn thể trên địa bàn.
Triển khai có hiệu quả 14 chương trình tín dụng cho hộ nghèo, cận nghèo được tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi.
Với tổng dư nợ trên 253 tỷ đồng.
6 tháng đầu năm 2019, ngân hàng đã giải ngân trên 40 tỷ đồng cho 1.064 hộ vay vốn.